Hiện đang là giai đoạn cao điểm dịch COVID-19 ở Hà Nội, thay vì đến những nơi đông người tích trữ thực phẩm.
Đi chợ qua ứng dụng online là lựa chọn ưu tiên của người dân.
Ubnd tp Hà Nội, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với Sở Công Thương.
Đang cùng các doanh nghiệp xây dựng chuỗi cung ứng thực phẩm online.
Không chỉ để đáp ứng nhu cầu thật của người dân mà còn hạn chế tối đa tình trạng găm hàng, ép giá của một số đại lý.
Trong ngày cho gia đình được chuyển miễn phí tới tận nhà. Trước 20 giờ tối hôm trước vào ứng dụng đặt hàng cho ba bữa ăn.
Hôm sau. Đây là cách chị Hằng đi chợ từ 2 tuần nay do e ngại dịch bệnh. Trong thời điểm dịch này, tôi rất là ngại tụ tập nơi đông người, nhất là cái cảnh chen chúc ở chợ cũng như là ở những cái điểm đông người. Nên là tôi cũng tìm hiểu trên mạng thì thấy cái hình thức là đặt hàng thực phẩm online cũng có đầy đủ các mặt hàng thiết yếu để cho gia đình tôi ăn hàng ngày, nên là cũng tiện lợi cho gia đình.
Người dùng chỉ cần thực hiện một vài thao tác đơn giản trên smartphone là đã có thể tiếp cận và mua các mặt hàng rất đa dạng.
Giá các mặt hàng thực phẩm trên những ứng dụng như Uber Food không giao động nhiều.
Không có tình trạng leo thang mà vẫn bảo đảm độ ổn định ngay cả trong thời điểm bệnh dịch.
Trong cái bối cảnh mà tất cả chúng ta đều nêu cao ý thức để mà phòng dịch thì chúng tôi cũng là một cái công cụ.
Để mà có thể hỗ trợ mọi người tốt nhất khi mà mọi người không nhất thiết phải tới tụ tập ở các nơi đông người.
Và vẫn có được các cái nhu cầu nguồn hàng của mình.
Chúng tôi hướng đến một cái văn hóa về tiêu dùng có kế hoạch để chúng ta đáp ứng được đúng cái nhu cầu thiết yếu.
Mà không bị đôi khi là không bị phải mua quá hay là phải tích trữ.
Vụ cũng sẽ phối hợp với Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số để làm sao trong cái bối cảnh.
Mà dịch bệnh như thế này thì cũng sẽ hỗ trợ và phối hợp các doanh nghiệp phân phối đẩy mạnh các hoạt động.
Hình thức mua bán hàng hóa trực tuyến để tăng khả năng đáp ứng nhu cầu hàng hóa của người dân.
Nhất là tại các khu vực bị cách ly nếu có, và đặc biệt là tăng cái thời gian phục vụ.
Những cách thức phục vụ đối với người tiêu dùng trong cái bối cảnh làm sao mà vẫn đáp ứng đủ.
Mà tránh cái tình trạng tập trung đông người tại các siêu thị.
Với hệ thống cung ứng đang được các cơ quan chức năng Hà Nội phối hợp với những nhà cung ứng triển khai.
Người dân hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng những đồ ăn ngon nhất, tươi nhất ngay cả trong vùng bị cách ly.
Không chỉ là phương thức đi chợ hiện đại mà chuỗi cung ứng này còn được xây dựng để đáp ứng những kịch bản xấu nhất có thể xảy ra.